Trong khoảng 5 năm trở lại đây, trên địa bàn các xã Trung Nghĩa, Yên Trung, Đông Thọ, Long Châu, Tam Giang thuộc huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh xuất hiện tình trạng ứ đọng các điểm tập kết rác thải sinh hoạt nông thôn.
Việc đổ rác thải bừa bãi trên các tuyến đường tỉnh lộ, huyện lộ, kênh mương trên các trục đường chính, liên huyện đã làm ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống sinh hoạt của người dân.
Dọc tuyến tỉnh lộ 286 đi qua thôn Ngô Nội thuộc xã Trung Nghĩa, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Núi rác khổng lồ tồn tại nhiều năm nay không chỉ khiến người dân trong xã mà ngay cả những người đi qua đường cũng bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Theo người dân thôn Ngô Nội, bãi rác này đã tồn tại từ năm 2012, ban đầu chỉ là túi rác nhỏ của một vài người có ý thức kém, ném ra dọc mương.
Lâu thành quen, không chỉ người dân trong làng, ngay cả những người sống ở khu vực cận kề đi qua cũng tiện tay ném rác.

Đang trong tình trạng quá tải rác thải sinh hoạt khiến người dân bức xúc. Hàng trăm tấn rác ngập tràn khắp các khu dân cư ở đường liên huyện 295 thuộc thôn Trần Xá, xã Yên Trung.
Rác thải được phơi mưa nắng trong thời gian dài khiến mùi ôi thối bốc lên nồng nặc nhưng chưa được xử lý thu gom triệt để.
Theo những người dân thôn Trần Xá, bãi rác này tồn tại ở ven đường khoảng gần 2 năm nay, kể từ khi khu công nghiệp chuyển về cạnh thôn.
Không chỉ tại Yên Trung, Trung Nghĩa, một số xã như Tam Giang, Văn Môn, Hòa Tiến thuộc huyện Yên Phong cũng đang nhức nhối về vấn đề xử lý rác thải sinh hoạt.
Tuy nhiên, để giải quyết triệt để vấn đề này, mỗi địa phương lại có những khó khăn riêng, chỉ giải quyết được vấn đề trước mắt, thiếu hiệu quả và chưa có tính triệt để.
Trong mấy năm gần đây, do làng nghề là phát triển nhanh, cho nên tình trạng ô nhiễm môi trường, nhất là cái rác thải làng nghề thì có cái chiều hướng là diễn biến phức tạp.
Cũng mong muốn rằng của nhân dân cũng như cán bộ trong xã là trên khẩn trương xây dựng bãi rác tập trung của huyện để làm sao mà bãi rác, các cái bãi rác trong thôn của xã có thể vận chuyển đến cái bãi rác tập trung của huyện để tránh gây ô nhiễm môi trường trong nông thôn.
Giải pháp trước mắt thì đối với huyện thì đã chỉ đạo đơn vị thị trấn và các cơ quan chức năng để hình thành nên hai lò đốt rác tập trung của huyện.
Với khối lượng công suất khoảng 200.000 tấn trên một ngày. Bên cạnh đó thì cũng chỉ đạo các xã, các cái thôn đổ rác vào đúng nơi quy định và có một cái phương pháp là phun thuốc cũng như phủ bạt để làm sao chúng ta che chắn và đốt một phần ở tại những cái thôn làng để cái tình trạng ô nhiễm môi trường của Yên Phong tạm thời.
Trong thời gian chúng ta chưa xây dựng được cái nhà máy rác thải tập trung thì cũng đảm bảo một mặt đời sống cho nhân dân được vệ sinh môi trường được sạch sẽ hơn.
Đối với bãi rác xử lý tập trung của huyện, các cơ quan chức năng đã tập trung hoàn thành các quy trình thủ tục.
Đến thời điểm hiện nay đã đền bù và giải phóng mặt bằng xong và đã lựa chọn được nhà thầu cơ bản chờ ngày khởi công.
Môi trường sống xanh, sạch đẹp giúp người dân có cuộc sống tốt hơn là một trong những mục tiêu quan trọng bảo đảm phát triển kinh tế xã hội hiện nay.